Được cái tự nhiên, thiên nhiên nó ưu ái cho cái vùng đất thích hợp với cây bưởi Đại Minh là có vị ngon, vị ngọt. Đấy, cộng với là được người dân đã có kinh nghiệm sản xuất lâu đời, được các cơ quan nhà nước quan tâm, đấy, nhân rộng cái giống ra rồi là sau khi tham gia vào cái chuỗi sản xuất này thì người dân người ta được về kỹ thuật chăm sóc và được sản xuất theo cái tiêu chuẩn VietGAP, tức là sản xuất an toàn. Đấy, một cái mẫu mã sản phẩm nó được nâng cao lên, đấy, trình độ sản xuất của người dân thì cũng được nâng cao, cái sản phẩm thì đã được nhiều người tiêu dùng biết đến. Tính đến cuối năm 2019, huyện Yên Bình đã có 5 sản phẩm được Ủy ban Nhân dân tỉnh công nhận là sản phẩm đạt tiêu chuẩn OCOP, tập trung vào sản phẩm chủ lực, đặc sản, hữu cơ trên địa bàn như cá hồ Thác Bà, bưởi Đại Minh, gạo Bạch Hà. Từ các sản phẩm độc đáo trên, người dân của huyện có điều kiện làm kinh tế thoát nghèo, giữ gìn và phát huy được bản sắc văn hóa. Tỷ lệ hộ nghèo hàng năm bình quân giảm 4%, mỗi năm giải quyết được hơn 2.000 việc làm mới. Nhờ đó có 10 trên 22 xã đạt tiêu chuẩn nông thôn mới. Trong thời gian vừa qua thì huyện Yên Bình đã tập trung triển khai thực hiện tốt công tác tuyên truyền về cái ý nghĩa của sản phẩm OCOP, huy động và phát huy các chủ thể tham gia, trong đó cả các cái tổ hợp tác, các hợp tác xã. Thế và trong việc tổ chức thực hiện thì đã tiến hành lồng ghép các cái chương trình dự án, các cái nội dung để đưa vào để có thể là xây dựng cái sản phẩm OCOP, thực hiện cái chương trình mỗi xã một sản phẩm và đã tạo ra được các cái sản phẩm OCOP và là cũng tăng cái giá trị sản phẩm, từ đó là tăng cái thu nhập cho người dân. Thế thì đây cũng là một trong những cái nội dung rất là quan trọng trong việc là thực hiện các cái tiêu chí xây dựng nông thôn mới, nhất là tiêu chí về thu nhập và các tiêu chí khác của xây dựng nông thôn mới. Thì từ đó thì huyện đã tập trung và xác định là từ nay đến năm 2025 thì sẽ cố gắng phấn đấu là trở thành huyện nông thôn mới.
Được triển khai từ năm 2018, chương trình mỗi xã phường một sản phẩm OCOP đã tạo ra bước tiến mới mang tính đột phá trong sản xuất nông nghiệp, tiểu thủ công nghiệp, du lịch ở các địa phương, góp phần đẩy nhanh tốc độ xóa đói giảm nghèo, giúp nhiều hộ dân làm giàu, thay đổi cuộc sống, đồng thời giúp các địa phương trong tỉnh hoàn thành các tiêu chí đạt chuẩn nông thôn mới.
Một số chính quyền địa phương vẫn chưa thực sự quyết liệt. Nhưng với những mục tiêu đã đề ra, việc triển khai chương trình OCOP sẽ là điều kiện tốt để vừa gắn tiêu chí xây dựng nông thôn mới ở miền núi, vừa tạo ra các sản phẩm hữu ích, đặc trưng, có giá trị kinh tế cao, đem lại lợi ích cho người dân, cho từng địa phương có lợi thế.